Thưa quý vị, dịch COVID-19 đã ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Cũng như việc làm của người lao động.
Trong bối cảnh đó, không ít doanh nghiệp đã chủ động tái cơ cấu sản xuất.
Tận dụng cơ hội để sản xuất sản phẩm khác giúp người lao động có việc làm, duy trì và ổn định cuộc sống.
Đây là một nỗ lực rất lớn và có thể xem là một đóng góp to lớn cho nền kinh tế nước nhà của cộng đồng doanh nghiệp.
8 triệu lao động từ 15 tuổi trở lên mất việc, giãn việc vì covid mười chín.
Hơn 68,9% lao động trong ngành dịch vụ phải nghỉ luân phiên, giảm thu nhập bởi đại dịch.
Thu nhập bình quân tháng của người lao động trong quý 2 giảm 525.000 đồng so với quý trước.
Và 279 đồng so với cùng kỳ.
Lần đầu tiên thu nhập bình quân giảm trong 5 năm qua.
Cầm cự và cầm cự, phần nhiều doanh nghiệp đã đến ngưỡng không thể chịu nổi.
Khi sức ép việc làm cho hàng triệu lao động ngày càng lớn.
Trong bối cảnh khó khăn, bằng mọi cách, nhiều doanh nghiệp đã cố hết sức duy trì việc làm cho người lao động.
Bởi với họ, đó chính là tài sản rất lớn của doanh nghiệp.
Có những thời điểm mà cảm giác rằng là chúng tôi không có vượt qua được.
Tuy nhiên là anh em cán bộ công nhân viên là cùng nhau đồng lòng.
Chia sẻ với nhau những cái khó khăn, đề xuất những cái phương án như là tiết kiệm chi phí.
Hoặc là cùng nhau san sẻ những cái việc làm với nhau.
Với doanh nghiệp cơ khí này, mặc dù bị giảm sản lượng đầu ra do thị trường xuất khẩu chính là châu Âu và châu Mỹ.
Đang chịu tác động của dịch bệnh, nhưng doanh nghiệp vẫn duy trì được sản xuất.
Giải quyết được công ăn việc làm cho 120 cán bộ công nhân viên.
Bao gồm hơn 20 kỹ sư thạc sĩ.
80 nhân viên kỹ thuật trình độ cao đẳng, trung cấp và công nhân lành nghề có việc làm ổn định.
Suốt cái quá trình vừa rồi, công ty là cố gắng là đảm bảo 100% cán bộ công nhân viên.
Có việc làm liên tục và đều đặn và thu nhập là giữ vững ổn định.
Covid-19 còn diễn biến phức tạp, kinh tế thế giới tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Việc duy trì sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp trong nước còn khó khăn.
Trong bối cảnh đó, việc tìm mọi cách duy trì hoạt động.
Tạo việc làm, giữ chân người lao động cũng là nỗ lực của hầu hết doanh nghiệp hiện nay.
Đây là việc rất đáng trân trọng, biểu dương và là điều đáng khích lệ nhất.
Trong bối cảnh khó khăn chung do dịch bệnh gây ra.